Phát biểu vào sáng nay tại Đại hội thi đua yêu nước của thành phố Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nêu rõ.
Với tinh thần thủ đô vì cả nước, cả nước vì thủ đô, phong trào thi đua yêu nước của Hà Nội phải tạo động lực.
Huy động được đông đảo cán bộ đảng viên và quần chúng nhân dân hưởng ứng, đặc biệt là về các mặt phát triển kinh tế xã hội.
Quản lý trật tự vệ sinh môi trường đô thị, bảo đảm an toàn giao thông, thực hành tiết kiệm, phòng chống tham nhũng lãng phí.
Cải cách thủ tục hành chính.
Cùng dự đại hội có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, hơn 600 đại biểu là các cá nhân tập thể tiên tiến.
Khẳng định Hà Nội xứng đáng là địa phương đi đầu trong công tác thi đua khen thưởng của cả nước.
Thủ tướng nêu rõ, thủ đô Hà Nội đã ghi dấu ấn hoàn thành thắng lợi các nhiệm vụ chính trị.
Chỉ tiêu kinh tế xã hội hàng năm và giai đoạn 2015-2020, góp phần xứng đáng vào sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa của thủ đô và cả nước. Hà Nội là thủ đô.
góp phần xứng đáng vào sự nghiệp công nghiệp hóa hiện đại hóa của thủ đô và cả nước
Dành sự quan tâm và tình cảm sâu sắc cho thủ đô Hà Nội, người xác định vị trí đầu tàu, gương mẫu của Hà Nội.
Cả nước nhìn về thủ đô ta, thế giới trông vào thủ đô ta.
Tất cả chúng ta phải ra sức gìn giữ trật tự, an ninh, làm cho thủ đô ta thành một thủ đô bình yên, tươi đẹp, mạnh khỏe cả về vật chất và tinh thần.
Hà Nội được tổ chức giải thưởng du lịch thế giới đề cử là một trong 19 thành phố.
Được bình chọn là điểm đến thành phố hàng đầu của thế giới.
Bước vào năm 2021 với nhiều sự kiện quan trọng của đất nước.
Nhiệm vụ đặt ra cho thủ đô Hà Nội hết sức nặng nề nhưng cũng rất vẻ vang.
Đòi hỏi các cấp ủy Đảng, chính quyền thành phố đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước có hiệu quả cao hơn nữa.
để hoàn thành các mục tiêu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của thủ đô giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Tiếp tục quán triệt sâu sắc tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh về thi đua yêu nước.
Các chủ trương của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước về công tác thi đua khen thưởng.
Đổi mới phương pháp chỉ đạo và tổ chức các phong trào thi đua.
Theo hướng phát huy ý thức tự giác, trách nhiệm và thường xuyên của mỗi cấp, mỗi ngành.
Mỗi đơn vị cá nhân tạo thành cao trào hành động cách mạng, góp phần tích cực thực hiện thắng lợi công cuộc đổi mới ở thủ đô.
Đặc biệt cần có những cuộc vận động.
Phong trào thi đua xây dựng văn hóa và người Hà Nội văn minh thanh lịch.
Nhằm gìn giữ và phát huy những giá trị nhân văn sâu sắc của lịch sử 1010 năm Thăng Long Hà Nội.
Phát triển toàn diện, hình thành hệ văn hóa mới phù hợp với xu thế thời đại.
Để trở thành một động lực quan trọng phát triển thủ đô.
Tạo dấu ấn văn hóa người Hà Nội tiêu biểu cho văn hóa của dân tộc.
Đồng thời khơi dậy niềm tự hào và tình yêu Hà Nội trong tất cả mỗi chúng ta.
Thủ tướng yêu cầu thủ đô Hà Nội tiếp tục là ngọn cờ đầu trong phong trào thi đua yêu nước của cả nước.
Làm cho phong trào thi đua thực sự là đợt sinh hoạt chính trị.
Là trách nhiệm, tình cảm của mỗi sở ngành địa phương và của mỗi công dân thủ đô.
Chú trọng gắn các phong trào thi đua với việc bồi dưỡng, xây dựng con người thủ đô văn minh, thanh lịch.
Phát huy truyền thống Thăng Long Hà Nội nghìn năm văn hiến.
Thành phố vì hòa bình, thành phố sáng tạo trong mạng lưới thành phố sáng tạo của thế giới.
Bên cạnh đó, công tác thi đua phải bám sát nhiệm vụ chính trị.
Thực hiện mục tiêu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của thành phố.